Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa công bố một danh sách, trong đó bao gồm các phương tiện sẽ bị thu hồi phù hiệu nếu như tiếp tục xảy ra vi phạm.
Theo đó, đơn vị kinh doanh vận tải bằng ô tô theo hợp đồng chấn chỉnh và khắc phục đối với phương tiện vi phạm lỗi xe vận chuyển hành khách theo hợp đồng.
Không có hợp đồng vận chuyển theo quy định.
Phương tiện vẫn tiếp tục vi phạm và không có biện pháp khắc phục sẽ thu hồi phù hiệu xe hợp đồng theo quy định.
Tại thông tư số 10/2015 của Bộ Giao thông Vận tải quy định trách nhiệm xử lý vi phạm trong hoạt động vận tải bằng ô tô.
Xe vi phạm trong tháng 9 gồm ô tô biển số 86B 00850 của Hợp tác xã Đông Bắc và ô tô biển số 51B 28703 của Hợp tác xã Trường Phát.